Trong tối ngày 16 tháng 10, Công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ đối tượng Khổng Minh Toàn.
Sinh năm 1984, ngụ quận Gò Vấp để điều tra làm rõ về tội hủy hoại tài sản.
Trước đó sáng ngày 13 tháng 10, Toàn đến khu dân cư Jamuna, phường Phú Thuận, quận 7.
Thì phát hiện xe ô tô biển số 51G 79113 đang đậu bên đường D4. Đây là chiếc xe của sếp quản lý vợ Toàn.
Trước đây Toàn nhiều lần nghi ngờ giữa vợ và người sếp có quan hệ tình cảm.
Và gần đây vợ Toàn có biểu hiện buồn bã nên càng thêm ghen tuông.
Trưa cùng ngày, Toàn đi mua hai chai xăng rồi tiếp cận xe ô tô trên, đổ xăng và châm lửa đốt.
Khi chiếc xe bốc cháy thì Toàn bỏ đi. Người dân phát hiện vụ việc đã hỗ trợ dập lửa.
Nhưng chiếc xe gần như đã bị thiêu rụi và cháy lan sang một chiếc ô tô đậu kế bên.
Công an sau đó có mặt khám nghiệm hiện trường, trích xuất camera tại khu vực để điều tra.
Toàn được xác định là nghi can gây ra vụ việc và bị mời lên làm việc.
Tại cơ quan công an, bước đầu Toàn khai nhận do ghen tuông.
Nghĩ vợ ngoại tình nên dẫn đến hành động trên. Hiện công an đang tiếp tục làm rõ vụ việc.